Thông tin từ Sở Y tế tp hcm.
Ngày mười 7 tháng 3, Bộ Y tế vừa ra quyết định cho phép Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Thực hiện xét nghiệm chủng mới của virus corona SARS-CoV-2.
Thành phố Hồ Chí Minh có hai bệnh viện được Bộ Y tế cho phép thực hiện xét nghiệm chẩn đoán COVID-19.
Là Bệnh viện Bệnh nhiệt đới và Bệnh viện Nhi đồng 1.
Sở Y tế tp hcm cho biết, việc có thêm bệnh viện được phép xét nghiệm covid mười chín.
Kịp thời đáp ứng nhu cầu xét nghiệm chẩn đoán và tầm soát đối với người thuộc diện cách ly.
Ngày càng tăng trên địa bàn thành phố, đồng thời giảm tải cho Viện Pasteur Tp Hcm.
Việc tăng năng lực xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 là một trong những hoạt động ưu tiên.
Của ngành y tế tp hcm để sẵn sàng ứng phó với đại dịch covid mười chín.
Bên cạnh hoạt động tăng số khu cách ly tập trung và tăng cơ sở chuyên tiếp nhận.
Điều trị bệnh nhân bị nhiễm virus SARS-CoV-2.